Tiếp tục với tin tức đáng chú ý khác.
Tụ tập đánh bạc trong thời gian giãn cách xã hội để phòng chống dịch covid mười chín.
Vào chiều ngày hôm qua, bốn đối tượng đã bị công an xã Thành Lợi, huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Vào ngày 26 tháng 7, trên đường đi tuần tra, công an xã Thành Lợi phát hiện và bắt quả tang 4 đối tượng.
Gồm Trung Tính Anh, Phan Văn Tươi, Nguyễn Thành Ngọt và Trương Văn Sơn.
Cùng chú tỉnh Vĩnh Long đang đánh bài ăn tiền.
Tại tổ 22 ấp Thành Phố, xã Thạnh Lợi nên tiến hành lập biên bản sự việc.
Một đối tượng bị phạt tiền 15 triệu đồng theo Nghị định 117 của Chính phủ.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế.
Riêng hành vi đánh bạc sẽ được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra xử lý.